Tại Quảng Ninh, nhận thấy trà hoa vàng là cây dược liệu quý có giá trị kinh tế cao.
Nhiều hộ dân trên địa bàn huyện Hải Hà đã đưa giống trà hoa vàng vào trồng và phát triển.
Qua đó góp phần bảo tồn và hình thành vùng trồng cây dược liệu, đồng thời nâng cao thu nhập cho người dân địa phương.
Theo một số nghiên cứu về trà hoa vàng của thế giới, các hợp chất của trà hoa vàng có khả năng kiềm chế sự sinh trưởng của các khối u.
Giúp giảm hàm lượng cholesterol trong máu.
Ngoài ra, loại trà này có khả năng làm giảm triệu chứng xơ vữa động mạch do máu nhiễm mỡ.
Điều hòa huyết áp và chữa các bệnh về tim mạch, tiểu đường, u biếu.
Nhận thấy giá trị từ cây trà hoa vàng, năm 2014, gia đình ông Lê Mạnh Quy ở thôn 5, xã Quảng Minh, huyện Hải Hà.
Đã mạnh dạn chuyển đổi 3 hectare diện tích đất vườn của gia đình để trồng cây trà hoa vàng.
Sau hơn 2 năm, đến nay vườn trà hoa vàng của ông Quy đã lên tới 10.000 cây.
Tới đây thì tôi cũng rất mong là coi như là Sở Khoa học.
Sẽ đứng ra đánh giá được cái giống cây trà và cái hoa trà này.
Cái chất lượng nó đạt được mức độ như thế nào để công bố cho mọi người biết.
Và coi như là để cho chúng tôi coi như là phát triển và mở rộng cái giống cây trồng này.
Để so với lại coi là nước bạn và coi là phát triển rộng rãi cho bà con.
Không chỉ là giống cây dược liệu quý, nhận thấy trà hoa vàng còn là giống cây trồng có giá trị kinh tế cao.
Hiện nay nhiều hộ gia đình ở huyện Hải Hà.
Đã đầu tư trồng trà hoa vàng, nâng tổng số diện tích trồng trà hoa vàng của toàn huyện lên gần 10 hectare.
Địa phương sẽ tạo điều kiện cho cái mô hình là những cái đất ở này, đất sản xuất này.
Thứ hai là cũng sẽ tuyên truyền đến bà con nhân trong xã và trong huyện.
Cái giống, cái mô hình của chỗ sản xuất giống của chỗ anh Nghĩa.
Và sẽ tạo điều kiện cho bà con nhân dân xã.
Là nếu ai.
Có nhu cầu về mô hình đó thì sẽ xã, ủy ban xã sẽ tạo điều kiện về đất.
Hiện nay cây trà hoa vàng đã được xã Quảng Minh lựa chọn là sản phẩm chủ lực trong chương trình.
Mỗi xã, phường một sản phẩm của địa phương.
Với việc bảo tồn và phát triển giống trà hoa vàng.
Cũng như các giống cây dược liệu có giá trị kinh tế cao khác.
Sẽ tạo ra công an việc làm ổn định cho người dân.
Giúp họ vươn lên làm giàu trên mảnh đất quê hương.